Trước tình hình biến chủng mới đáng lo ngại của SARS-CoV-2 có tên gọi Omicron B.1.1.529 được.
Phát hiện tại một số quốc gia Nam châu Phi như Nam Phi, Botswana. Bộ Y tế đề nghị Viện Vệ sinh Dịch.
Tễ, Viện Pasteur chủ động giải trình tự gen trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron, đặc biệt người về từ.
Các quốc gia khu vực Nam Phi. Theo các nhà khoa học, biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu.
Ở Botswana ngày 24 tháng 11 và có tới 32 đột biến ở protein gai, là biến chủng nhiều đột biến nhất.
Của SARS cov hai được dự báo có thể lây lan nhanh hơn, nguy cơ tái nhiễm cao hơn các biến chủng khác.
Đặc biệt, biến chủng Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% so với biến chủng Delta.
Bộ Y tế cho biết, đến nay tại Việt Nam, qua giám sát dịch tễ của SARS CoV 2, hiện chưa ghi nhận trường.
Hợp mắc COVID-19 với biến chủng mới Omicron. Tuy nhiên, để chủ động kiểm soát tình hình dịch.
Covid mười chín trong nước, ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của Omicron vào nước ta từ những.
Quốc gia đã ghi nhận lây lan biến chủng mới, Bộ Y tế đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám.
Sars covid mười chín nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch. Bộ cũng yêu cầu các.
Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen những trường hợp nghi ngờ.
Nhiễm biến chủng mới, đặc biệt là những người có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Bộ Y tế cũng đã báo cáo và đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo từng tổ chức các chuyến bay quốc.
Tế đến và đi từ quốc gia bao gồm Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho.
Mozambique và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến hoặc đi về từ những quốc gia kể trên.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới cùng các cơ quan đầu mối quốc.
Gia thực hiện điều lệ y tế quốc tế để thông tin kịp thời về những biến chủng của SARS CoV-2 nhằm.
Đưa ra biện pháp phòng chống dịch phù hợp với diễn biến tình hình dịch.
Trong khi đó, tại châu Âu, ngày thứ Bảy cuối cùng của tháng 11, nỗi sợ biến chủng Omicron đang lan.
Rộng khi nhiều nước trên thế giới siết chặt biện pháp phòng dịch, hạn chế đi lại.
Tại sân bay Johannesburg, Nam Phi, du khách lo lắng xếp hàng chật kín.
Chen chúc trên những chuyến bay cuối cùng được phép rời khỏi quốc gia này.
Biến chủng mới được phát hiện đầu tiên ở Nam Phi, song giờ đây.
Hàng loạt quốc gia trên thế giới đã phát hiện ca nhiễm Omicron.
Hãng tin Reuters cho biết Anh xác nhận có hai ca nhiễm trùng Omicron đầu tiên và các ca nghi.
Ngờ cũng đã xuất hiện ở Đức, Cộng hòa Séc. Cả hai ca nhiễm của Anh đều có tiền sử du lịch.
Tại miền Nam châu Phi, chính phủ Anh nâng mức cảnh báo, hạn chế đi lại trong khu vực này.
Trong khi đó, chính quyền Hà Lan đã cách ly 61 hành khách trở về từ Nam Phi có kết quả xét.
Nghiệm dương tính với ncov. Những người này được sàng lọc từ 600 hành khách nhập cảnh sân bay.
Sifong từ Nam Phi ngày 27 tháng 11. Tất cả đều đã được cách ly tại khách sạn.
Cơ quan y tế của Hà Lan cho biết họ đang xác định số ca mắc COVID-19 vừa phát hiện có liên.
Quan biến chủng mới hay không. Omicron đã lọt vào châu Âu và Hồng Kông hay Israel vào ngày 27 tháng 11.
Cùng thời điểm, giới chức Bỉ cho biết họ đã phát hiện ca đầu tiên nhiễm biến chủng này. Bệnh.
Nhân chưa được tiêm vaccine covid mười chín trở về từ nước ngoài. Ngày 27 tháng 11, Bộ trưởng các vấn.
Đề xã hội ở bang Hesse, nước Đức, xác nhận họ đã có ca bệnh đầu tiên nhiễm chủng Omicron và người.
Này đã được tiêm phòng đầy đủ hai liều. Còn tại Ý.
Viện Y tế Quốc gia cho biết một trường hợp nhiễm biến chủng mới đã phát hiện ở Milan.
Người này đến từ Mozambique. Ngoài ra, hàng loạt quốc gia khác trên thế giới ngừng nhập cảnh cho.
Hành khách đi hoặc về từ Nam Phi do lo ngại biến chủng mới. Bên cạnh đó, chính sách cấm nhập cảnh.
Còn áp dụng cho hàng loạt quốc gia của châu Phi như Botswana, Eswatini, Lesotho, Namibia, Zambia.
Mozambique, Malawi và Zimbabwe. Tại châu Á, các quốc gia có động thái mới nhất là Hàn Quốc.
Thái Lan, Malaysia, Singapore và Philippines.
Theo ông.
Kan Kawipong, Cục trưởng Cục Kiểm soát Dịch bệnh Thái Lan, nước này đã dừng tiếp nhận.
Đăng ký nhập cảnh từ ngày 28 tháng 11. Cũng trong ngày 28 tháng 11, Malaysia siết đi lại với một số.
Nước châu Phi. Người nước ngoài có tiền sử đi qua 7 nước Nam Phi, Botswana, Lesotho, Mozambique.
Namibia và Zimbabwe trong vòng 14 ngày đều không được nhập cảnh. Người dân cũng không được xuất.
Cảnh tới các quốc gia kể trên. Trước đó vào ngày 26 tháng 11.
Philippines và Singapore cũng thông báo hạn chế đi lại với bảy nước châu Phi kể trên.
Lệnh cấm của Singapore áp dụng từ ngày 27 tháng 11, còn ở Philippines, thời gian hiệu lực là từ
Tháng mười một đến ngày 15 tháng mười hai. Hàn Quốc, Ấn Độ cấm nhập cảnh đối với người đến từ Nam Phi và năm nước.
Láng giềng Mỹ, Australia, Bỉ, Mỹ, Brazil, Canada và Liên minh châu Âu EU từ ngày 29 tháng 11 bắt.
Đầu cấm chuyến bay từ 8 quốc gia châu Phi. Tổ chức Thương mại Thế giới cũng phải đình chỉ hội.
Nghị cấp cao lớn nhất trong 4 năm vào phút chót do lo ngại biến chủng mới. Cùng với lệnh hạn chế từ các.
Nước trên toàn cầu, giới khoa học lúc này chạy đua để xác định mối nguy từ biến chủng mới. Họ đang đánh.
Giá liệu Omicron có thực sự né tránh được vaccine COVID-19 hiện tại hay không? Vào ngày 28 tháng 11.
Nhóm chuyên gia từ bệnh viện Bambino Gesù, Italia công bố bảng so sánh cho thấy vị trí các đột biến.
Trên biến chủng Omicron so với Delta. Dựa trên điều này, họ nhận định virus đã biến đổi để thích.
Nghi tốt hơn với cơ thể con người. Trong khi đó, các hãng sản xuất vaccine COVID-19 cũng tìm cách.
Chỉnh sửa công thức cho phù hợp với tình hình hiện tại. Pfizer BioNTech là hãng đầu tiên có động thái mới, các nhà khoa học của hãng.
Đang xem xét hiệu quả của vaccine trước biến chủng Omicron. Quá trình nghiên cứu này mất chậm nhất là.
2 tuần và Pfizer cho biết họ sẽ điều chỉnh cho phù hợp với biến chủng mới nếu cần thiết. Tuy nhiên.
Các nhà khoa học thừa nhận hiện còn quá sớm để kết luận độc lực của biến chủng Omicron có cao.
Hơn các biến chủng khác hay không. Trong khi đó, Moderna cũng khẳng định sẽ phát triển liều tăng.
Cường chống lại biến chủng Omicron. Đại diện Moderna cho biết đây là một trong ba chiến lược mà công.
Ty đang thực hiện để giải quyết mối đe dọa mới, bao gồm tăng liều lượng vaccine hiện có. Giám đốc điều hành của.
Moderna Stefan Bancel cho biết họ đang làm việc nhanh nhất có thể để hiện thực hóa chiến lược của.
Mình trong việc giải quyết các biến chủng mới. Hãng cũng được cho biết liều tăng cường đang nghiên.
Cứu cũng sẽ có tác dụng với cả biến chủng đáng quan ngại như Delta và Beta. Chúng nhiều lần được.
Chứng minh có hiệu quả với các biến chủng mới trong thử nghiệm lâm sàng 60 đến 90 ngày. Hãng Johnson.
Johnson đã xác nhận thử nghiệm vaccine của họ có hiệu quả với biến chủng mới. Với AstraZeneca.
Nhóm chuyên gia đang nghiên cứu ở Botswana và Eswatini, nơi biến chủng mới được xác định.
Để thu thập dữ liệu thực tế về cách vaccine hoạt động. Covovax, vaccine COVID-19 mới nhất được.
Các nước phê duyệt cũng không nằm ngoài cuộc đua chống biến chủng mới. Theo Reuters, ngày 26 tháng 11.
Hãng đường Novavax của Mỹ tuyên bố họ đang phát triển protein gai dựa trên trình tự gen đã.
Biết của biến chủng B.1.1.529, dự kiến trong quá trình này có thể mất vài tuần. Trong khi đó.
Cơ quan dược phẩm châu Âu EMA khá thận trọng khi cho biết.
Còn quá sớm để lên kế hoạch điều chỉnh vaccine chống biến chủng Omicron.
Biến thể mới Omicron có thể đã xuất hiện trên khắp nước này, gây ra khoảng 90% ca nhiễm mới.
Và đang lây lan nhanh trên người trẻ. AP đưa tin tốc độ lây nhiễm của biến thể Omicron trên người.
Trẻ ở Nam Phi đang gây ra hồi chuông báo động với các chuyên gia y tế, dù số ca COVID-19 do.
Omicron gây ra ở nước này vẫn tương đối thấp. Ngày 26 tháng 11, Nam Phi chỉ ghi nhận thêm
828 ca mắc biến thể Omicron. Bà Rudo Mathivha.
Trưởng khoa chăm sóc đặc biệt tại bệnh viện Baragwanath ở Soweto, thành phố Johannesburg cho.
Biết rằng họ đã nhận thấy sự thay đổi rõ rệt trong độ tuổi của bệnh nhân mắc COVID-19. Những người ở.
Độ tuổi 20 đến 30 đang phải nhập viện với các triệu chứng từ trung bình đến nặng. Một số người cần.
Chăm sóc đặc biệt. Khoảng 65% bệnh nhân trẻ không được tiêm chủng và phần lớn số bệnh nhân.
Còn lại chỉ mới tiêm một liều. Bà cũng cho biết các bệnh viện công cần có sự chuẩn bị khẩn cấp.
Để có thể đối phó với một lượng lớn bệnh nhân cần được chăm sóc đặc biệt sắp tới.
Theo AP, ổ dịch nhỏ trong nhóm sinh viên đại học ở thủ đô Pretoria đã lan ra thành hàng trăm rồi.
Hàng ngàn ca nhiễm mới. Ban đầu, biến thể này chỉ có ở thủ đô, nhưng sau đó đã lây sang thành phố.
Johannesburg gần đó và cũng là thành phố lớn nhất của Nam Phi. Giới chức y tế Nam Phi cho biết kết.
Quả nghiên cứu làn sóng lây nhiễm hiện tại cho thấy biến thể Omicron có khả năng gây ra tới.
90% ca bệnh mới. Nghiên cứu ban đầu cũng cho thấy Omicron có hệ số lây nhiễm là 2, tức mỗi người.
Mắc bệnh có khả năng lây cho hai người khác.
Biến thể này có một lượng lớn đột biến trên protein gai, khiến nó dễ lây truyền hơn và tránh được.
Các phản ứng miễn dịch. Tổ chức Y tế Thế giới vào ngày 26 tháng 11 đã đặt tên cho biến thể này là.
Omicron và xếp nó vào danh sách đáng lo ngại.
Giáo sư Willem Hanekom, giám đốc Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi, bày tỏ sự quan ngại về Omicron.
Biến thể mới chủ yếu xuất hiện ở khu vực Johannesburg của Nam Phi, nhưng xét nghiệm.
trần đoán cho thấy biến thể này đã có ở khắp châu phi